Tối nay sau trận chung kết đầy mong đợi thì có lẽ sẽ tiếp tục lại là một buổi tối rợp cờ hoa ở các tuyến phố trên cả nước.
Vì vậy, các cơ sở sản xuất cờ Tổ quốc đang tất bật ngày đêm mà vẫn không đủ hàng để bán, ghi nhận tại Đồng Nai.
3 ngày nay, cơ sở may cờ Hải Yến có quy mô lớn nhất tỉnh Đồng Nai tại phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Phải tăng cường thợ và người phụ cả ngày lẫn đêm bởi nhu cầu lấy hàng quá nhiều.
Nói chung là lúc đầu thì may cờ Hải Yến cũng không nghĩ là cái lượng cờ tiêu thụ nhiều như vậy.
Nên là cũng không có sự chuẩn bị, chủ yếu là chuẩn bị cờ cho Tết.
Nhưng mà cũng nhân cái dịp này thì mọi người cái nhu cầu cờ nó rất là nhiều quá.
Nên là đành phải lấy cái hàng Tết ra để phục vụ cho U23.
Thì nói chung là từ hôm bữa đến giờ thì ở cơ sở mình cũng hết là tổng cộng khoảng trên 3.000 lá cờ.
Mà nhu cầu vẫn không đáp ứng đủ nhu cầu.
Nên là vẫn phải đi lấy.
Ở một số nơi khác về để phục vụ cho Biên Hòa mình nữa.
Thời điểm này, cơ sở sản xuất mỗi ngày lên tới hơn 2.200 lá cờ Tổ quốc.
Và hơn 4.000 băng rôn cổ vũ đội tuyển U23 Việt Nam.
Mặc dù đã tăng cường thêm thợ và may thâu đêm.
Cũng như thuê gia công để đáp ứng nhu cầu hiện tại.
Nhưng do lượng tiêu thụ tăng gần 10 lần so với ngày lễ Tết khác.
Nên cơ sở buộc phải làm việc thâu đêm.
Tụi em có tổ chức là chuẩn bị cờ áo, cờ tổ quốc để đồng hành cùng người hâm mộ.
Vào đội tuyển Việt Nam trong trận chung kết gặp Uzbekistan vào thứ Bảy tuần này.
Thì em được đại diện là cử để đi mua đồng phục cho mọi người.
Trong đó có cờ, có áo thì tụi em đã chuẩn bị được cờ và áo.
Tụi em đang liên hệ để lấy thêm băng rôn, các loại khẩu hiệu.
Lá cờ Tổ quốc để dán vào má của các cổ động viên của công ty.
Sau trận tứ kết và bán kết của đội tuyển U23 Việt Nam vừa qua.
Hầu như các tuyến đường ở các thành phố lớn nói riêng và thành phố Biên Hòa nói chung.
Đều chật kín người diễu hành với rợp cờ đỏ sao vàng năm cánh.
Việc đội tuyển U23 Việt Nam vào đến trận chung kết giải đấu đã thực sự là kỳ tích.
Vì thế, có thể sau trận chung kết vào chiều thứ Bảy này.
Dù thắng hay thua thì nhiều tuyến phố trong cả nước lại một lần nữa rợp cờ đỏ sao vàng.
Trước hàng triệu người xuống đường ăn mừng chiến tích của đội tuyển bóng đá nam U23 Việt Nam.